Liên quan đến đường dây tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng, công cụ hỗ trợ do Công an tỉnh Kiên Giang triệt phá vào tháng 8 vừa qua.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này đã tạm giữ hình sự thêm 4 đối tượng gồm Vũ Thị Diệp.
Trú tại tp Hcm, Đặng Quốc Ánh, Đặng Quốc Huân và Đặng Văn Tỉnh, cùng chú tỉnh Phú Yên.
Sau gần 2 tháng điều tra mở rộng, ban chuyên án phát hiện Diệp đang chỉ đạo cho tỉnh vận chuyển 63 khẩu súng các loại cho Huân ở thành phố Nha Trang.
Tiếp tục khám xét nhà Huân sống cùng anh ruột là Ánh, cả hai khai nhận có nhận 3 thùng xốp chứa các loại súng và phụ kiện của súng từ Diệp.
Và cất giấu tại một nhà kho ở phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Tiến hành khám xét, ban chuyên án thu giữ 229 khẩu súng các loại và 455 bình khí nén, 6 kg đạn bi cùng nhiều linh kiện phụ kiện của súng.
Và các đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, lực lượng công an đã bắt tạm giam 12 đối tượng, thu giữ 84 khẩu súng.
Hơn 300 viên đạn, 365 ống kim loại chứa CO2 và một số thiết bị máy móc phục vụ việc chế tạo, cải tạo các loại súng bắn đạn bi.
Đạn thể thao thành súng có tính năng tương tự vũ khí quân dụng.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an điều tra mở rộng để làm rõ toàn bộ vụ án.
Do mâu thuẫn từ trước, Trần Thiên Phát đã rủ Võ Văn Chọn mang hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Tuy nhiên cả hai đã bị công an phường 6 thành phố Cà Mau phát hiện bắt giữ.
Ngày 20 tháng 10, trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác công an thành phố Cà Mau phát hiện Phát và Chọn đi xe máy có mang theo hung khí.
Thấy lực lượng công an, hai đối tượng tăng tốc bỏ chạy.
Tổ công tác tiến hành truy đuổi và bắt giữ được hai đối tượng cùng hung khí là một dao tự chế.
Chọn và Phát khai nhận do có mâu thuẫn với một số đối tượng lạ mặt.
Nên Phát rủ Trọn mang theo dao tự chế đi tìm các đối tượng để giải quyết.
Nhưng trên đường đi thì bị tổ tuần tra công an thành phố Cà Mau phát hiện bắt giữ.
Đối tượng thứ tư đột nhập vào nhà dân lấy trộm hơn 1,3 tỷ đồng ở huyện Tân Châu vào cuối tháng 5 vừa qua.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh bắt giữ, đó là Mai Thị Chi, trú tại huyện Tân Châu.
Theo hồ sơ vụ án, sau nhiều ngày quan sát, nắm quy luật hoạt động của gia đình ông Nguyễn Văn Đắc.
Ngày 29 tháng 5, phát hiện gia đình ông Đắc đi vắng, Nguyễn Thị Ngọc Hoa chú tỉnh Bình Phước và Chi.
Gọi điện báo cho Lê Hữu Hùng và.
Nguyễn Đình Dũng từ tỉnh Bình Phước đến nhà ông Đắc. Sau đó Dũng và Hùng dùng kim cộng lực cắt cửa sổ vào nhà.
Rồi cậy kết sắt lấy 1,3 tỷ đồng.
Đến ngày 16 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Công an huyện Tân Châu đã bắt được Hùng và Hoa.
Thu giữ một xe máy, một kiềm cộng lực, hai xà beng và một số đồ vật tài liệu chứng cứ khác có liên quan.
Riêng Dũng đã bị công an huyện Hớn Quản bắt trước đó.
Sau nhiều ngày lẩn trốn, Chi đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với đồn biên phòng Cà Tum, bộ đội biên phòng Tây Ninh.
Và công an xã Tân Đông, huyện Tân Châu bắt giữ.
Về vụ cháy nhà xưởng tại quận Hà Đông khiến một người tử vong, Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy để điều tra.
Như tin đã đưa, khoảng 7 giờ sáng ngày 20 tháng 10, một vụ cháy nhà xưởng đã xảy ra tại phường Hà Cầu, quận Hà Đông.
Làm một người tử vong. Điều đáng nói, điểm cháy là khu nhà xưởng đã bị quận Hà Đông đình chỉ hoạt động từ năm 2020.
Do không đủ điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tiếp nhận thông tin, Công an quận Hà Đông đã cùng các đơn vị khác của Công an thành phố Hà Nội đến hiện trường tìm kiếm, sơ tán người.
Đồng thời làm công tác dập lửa. Đến khoảng 11 giờ cùng ngày, đám cháy mới được dập tắt.
Ngoài khoảng hơn 800 m hai nhà xưởng bị sập đổ hư hỏng, qua tìm kiếm, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Một viên bảo vệ khu vực nhà xưởng này tử vong.
Thưa quý vị, đề án 06 đặt ra những nhiệm vụ rất cụ thể của từng cấp, trách nhiệm từ trung ương đến địa phương.
Trong quá trình triển khai, trong đó việc chủ động thực hiện các nhiệm vụ đã giúp các địa phương sẵn sàng.
Trong công cuộc chuyển đổi số quốc gia, tiếp cận và triển khai các tiện ích để người dân doanh nghiệp sử dụng.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Với sự quan tâm chỉ đạo của cấp ủy chính quyền các cấp, sự quyết tâm thực hiện nhiệm vụ của lực lượng công an toàn tỉnh.
Và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, đến nay thì việc thực hiện đề án 06 trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Đã và đang diễn ra theo đúng tiến độ, thể hiện rõ tinh thần gương mẫu đi đầu của lực lượng công an.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình, người dân đã dần quen với việc sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Thay cho thẻ bảo hiểm y tế giấy. Thủ tục tiện lợi, nhanh gọn, không phải chờ đợi. Đó là những tiện ích.
Mà người bệnh đang được thụ hưởng.

cao nhất trên toàn quốc công an tỉnh ninh bình đã làm sạch dữ liệu và đồng bộ vào hệ thống cơ sở dữ liệu
Cái thời gian mà khám bệnh đi.
Ninh Bình là một trong số 10 tỉnh thành phố có số lượng người dân khám chữa bệnh bằng thẻ căn cước công dân cao nhất trên toàn.
Tỉnh Ninh Bình đã làm sạch dữ liệu và đồng bộ vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trên 1 triệu phiếu thông tin dân cư, thu nhận cấp gần 80.000 hồ sơ cấp căn cước công dân.
Trên 22.000 hồ sơ định danh xác thực điện tử, rà soát thủ tục hành chính, bố trí cán bộ phương tiện.
Bảo đảm việc tiếp nhận, xử lý các hồ sơ danh mục dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4.
Để cung cấp trên cổng dịch vụ công của Bộ Công an. Thực hiện cái đề án của chính phủ khi mà làm căn cước gắn chip cho công dân thì có những thời kỳ cao điểm chúng tôi phải tiếp tới 200 lượt công dân, thế và cũng được sự hỗ trợ của trung tâm và các cơ quan ban ngành.

Đồng thời phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng, triển khai quyết liệt các biện pháp công tác.
Thường xuyên tổ chức kiểm tra, đánh giá tiến độ, yêu cầu, nhiệm vụ và việc thực hiện lộ trình đề ra.
ninh bình là một trong số mười tỉnh thành phố có số lượng người dân khám chữa bệnh bằng thẻ căn cứ công dân
đồng thời phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng triển khai quyết liệt các biện pháp công tác

Để thực hiện đề án đúng tiến độ, bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn hệ thống dữ liệu thông tin dân cư.
Thời gian tới, lực lượng công an tỉnh Ninh Bình tiếp tục tăng cường tuyên truyền vận động.
Để các tầng lớp nhân dân nắm, hiểu rõ những tiện ích của dịch vụ công.
Thường xuyên giả soát, phối hợp với các cơ quan quản lý nhà nước.
Trung tâm phục vụ hành chính công của tỉnh, trung tâm một cửa liên thông các huyện, thành phố.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn hệ thống đường truyền và dữ liệu dân cư quốc gia.
Đó đưa đề án 06 đi vào cuộc sống một cách thiết thực và hiệu quả. Liên quan đến đường dây tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng, công cụ hỗ trợ.
Do công an tỉnh Kiên Giang triệt phá vào tháng 8 vừa qua.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã bắt và tạm giữ hình sự.
Thêm 4 đối tượng gồm Vũ Thị Diệp, Đặng Quốc Ánh, Đặng Quốc Huân và Đặng Văn Tỉnh.
Qua xác minh và điều tra mở rộng, ban chuyên án đã phát hiện Diệp đang chỉ đạo tỉnh.
Vận chuyển 63 khẩu súng các loại cho Huân ở thành phố Nha Trang.
Khám xét nhà của Huân ở cùng với anh ruột là Đặng Quốc Ánh, cả hai khai có nhận 3 thùng xốp.
Chứa các loại súng và các phụ kiện của súng từ Diệp và cất giấu tại một nhà kho.
Ở phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Tiến hành khám xét, ban chuyên án thu giữ 229 khẩu súng các loại và 455 bình khí nén.
6 kg đạn bi sắt cùng nhiều linh kiện phụ kiện của súng và các đồ vật tài liệu có liên quan.
Trước đó ngày 22 tháng 8, lực lượng công an đã bắt tạm giam 12 đối tượng.
Thu giữ 84 khẩu súng các loại, hơn 300 viên đạn các loại.
Ống kim loại chứa co 2 và một số thiết bị máy móc phục vụ cho việc chế tạo.
Cải tạo các loại súng bắn đạn bi, bắn thể thao, bắn đạn thể thao thành súng có tính năng tương tự vũ khí quân dụng.
Ban chuyên án đang tiếp tục phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Điều tra mở rộng để làm rõ toàn bộ vụ án.
Một sòng bạc liên tỉnh với nhiều đối tượng cộng cán hình sự tham gia.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai triệt phá thành công.
Trước đó lực lượng công an triệt.
Đã phát hiện nhóm đối tượng chuyên đánh bạc và tổ chức đánh bạc lưu động.
Có nhiều đối tượng cộng cán về hình sự tham gia.
Đến ngày 19 tháng 10, cơ quan công an đã phát hiện bắt quả tang 18 đối tượng.
Đang chơi sóc đĩa tại một ngôi nhà ở khu phố 4 phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hơn 1 tỷ đồng tiền mặt.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai, sòng bạc này do Nguyễn Văn Công.
Cùng một số đối tượng khác đứng ra tổ chức thu tiền sâu.
Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ đối tượng Dương Thị Giang, biệt danh Giang Bói, cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là đối tượng đã từng có 5 tiền án về ma túy.
Hiện đang được hoãn thi hành án 14 năm 3 tháng tù do nuôi con nhỏ.
Ngày 12 tháng 10, tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Cơ quan công an đã bắt quả tang Trần Văn Thọ là em trai của Giang.
Cùng vật chứng là 20 gói heroin.
Tiếp đó ngày 20 tháng 10.
Lực lượng công an đã bắt quả tang hai đối tượng Phan Văn Hưởng và Đinh Xuân Tùng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Từ các căn cứ thu thập được, đến tối cùng ngày.
Công an thành phố Lào Cai đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Giang.
Tại số nhà 054 đường Nguyễn Tri Phương.
Thu giữ nhiều heroin, một cân tiểu ly điện tử cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.